Hiện nay ở các vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, tình hình ô nhiễm môi trường về rác thải có nhiều diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, chính quyền địa phương vẫn chưa có phương án giải quyết triệt đề.
Điều này đã gây bức xúc trong các vùng nông thôn ở tỉnh Quảng Trị.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Ngay dưới chân biển cấm đổ rác này là những đống rác to ụ, tràn lan.
Cách tấm biển này không xa là khu vực tập kết và trung chuyển rác của xã Triệu Sơn, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị. Rác họ làm một cách rất là bừa bãi. Ở đây là vừa mùi hôi bốc lên, vừa đốt mà vừa là cái cảnh quan. Nhân dân cũng rất là phẫn nộ cái chuyện này. Rác là môi.
Trường là cuộc sống, là cái sự sinh hoạt cho nhân dân, nhưng mà thấy ô nhiễm quá, ô nhiễm môi trường. Trên đường DH43 nối từ thị xã Quảng Trị.
Về bãi tắm biển Triệu Lăng.
Huyện Triệu Phong, người dân thiếu ý thức đã bỏ rác tràn ra mặt đường.
Và những tuyến đê giữ nước cũng không ngoại lệ.
Dọc theo tuyến kênh Đê Cát của huyện Triệu Phong.
Người dân thiếu ý thức đã vứt rác với chiều dài gần 100 mét.
Điều này đã gây ô nhiễm và bức xúc cho người dân thường xuyên qua lại trên con đường này.
Chúng tôi đã có kế hoạch đăng ký trung chuyển và cũng như là có kế hoạch.
Họp các cái đơn vị liên quan đến cái hố rác trung tâm này.
Để quán triệt cũng như tuyên truyền thêm cho bà con để thực hiện tốt công tác thu gom.
Một ngày đêm ở tỉnh Quảng Trị có khoảng 600 tấn rác thải ở vùng nông thôn.
Nhưng mới xử lý được khoảng 250 tấn.
Những bất cập trong xử lý rác thải nông thôn ở Quảng Trị.
Đó là hoạt động thu gom còn thiếu và yếu.
Nguồn rác phát sinh ngày càng nhiều.
Bên cạnh kinh phí cho việc xử lý và thu gom rác ở nông thôn cũng chưa được đáp ứng nhiều.
Đối với cái vấn đề môi trường nông thôn.
Thì Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo Sở Tài nguyên Môi trường xây dựng một cái đề án tổng thể.
Cho công tác bảo vệ môi trường, tập trung nâng cao cái hoạt động tuyên truyền.
Vận động các tổ chức đoàn thể tham gia tự quản, tự kiểm tra.
Nhân rộng cái mô hình phân loại rác tại nguồn.
Nhân rộng mô hình xử lý môi trường ở các làng nghề.
Có thể nói vấn đề ô nhiễm rác thải ở vùng nông thôn tỉnh Quảng Trị.
Đã đến lúc cần rung lên hồi chuông báo động.
Về môi trường trong xây dựng nông thôn mới của các địa phương cũng khó mà thực hiện được.
Vì vậy, tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Bên cạnh đó là sự vào cuộc của chính quyền các cấp.
Để trả lại sự trong sạch về môi trường ở vùng nông thôn trong thời gian tới.